Còn tại điểm nóng Thượng Hải, sau nhiều ngày phong tỏa với số ca mắc tăng vọt, Phó thị trưởng Thượng Hải nói.
Tình hình chống dịch tại thành phố còn thiếu sót và cần phải được cải thiện, dù lực lượng tuyến đầu đã rất nỗ lực.
Bà Tôn Minh, Phó thị trưởng thành phố Thượng Hải, nói trong cuộc họp báo về tình hình chống dịch COVID-19 rằng.
Chúng tôi cũng nhận thấy những vấn đề mà mọi người đã nêu lên.
Nhiều công việc chưa được thực hiện đủ tốt và vẫn còn khoảng cách lớn so với kỳ vọng của mọi người.
Bà Tôn đánh giá cao mức độ ủng hộ của cư dân thành phố với nỗ lực chống dịch, cùng công sức của đội ngũ tuyến đầu trong thời gian qua.
Nhưng thừa nhận rằng vẫn cần phải cố gắng hết mình để có thể cải thiện tình hình.
Cơ quan y tế Thượng Hải cùng ngày thông báo đã có thêm 23.600 ca nhiễm mới, mức cao nhất tại thành phố kể từ khi đại dịch bùng phát.
Trong đó có hơn 1.000 ca có triệu chứng.
Chính quyền trung ương đã cử đội hỗ trợ tới Thượng Hải sau khi chiến lược phong tỏa theo giai đoạn bước đầu không thể khống chế được làn sóng COVID-19 lây lan nhanh do biến chủng Omicron.
Thành phố dự kiến tiến hành đợt xét nghiệm mới để có thể nới lỏng một số lệnh hạn chế đi lại cho 26 triệu dân.
Sau khi nhiều nơi phản ánh người dân khó tìm mua lương thực.
Một số khu phố không phát hiện ca nhiễm trong vài ngày qua có thể cho phép cư dân rời khỏi nhà.
Nhưng không rời khỏi khu vực sinh sống.
Giới chức Trung Quốc nhấn mạnh vẫn duy trì chiến lược không COVID nhằm ngăn hệ thống y tế quá tải.
Bà Tôn cho rằng nỗ lực chống dịch đang ở trong giai đoạn then chốt và chúng tôi không cho phép lơ là.
Quan chức phòng thương mại Thượng Hải thừa nhận hệ thống cung cấp lương thực của thành phố đang gặp khó khăn.
Các trung tâm phân phối hàng hóa, siêu thị và hiệu thuốc thành phố vẫn chủ yếu hoạt động trực tuyến.
Chính quyền đang lên kế hoạch cho nhân viên giao hàng và một số dịch vụ thiết yếu khác làm việc trở lại.
Để cung cấp thực phẩm cho người dân.
Một quan chức khác của Thượng Hải cho biết có tình trạng bệnh nhân COVID-19 hồi phục và xuất viện.
Nhưng không được ban quản lý khu phố cho vào nhà.
Quan chức này nhấn mạnh, người nhiễm nCoV đã bình phục, không còn có nguy cơ lây nhiễm.
Bà Tôn thông báo dựa trên kết quả xét nghiệm toàn thành phố.
Các khu dân cư tại Thượng Hải sẽ được áp hạn chế theo 3 cấp độ, gồm phong tỏa, kiểm soát và đề phòng.
Trong khi người ở khu vực phong tỏa tiếp tục không được rời khỏi nhà.
Người ở khu vực kiểm soát sẽ được di chuyển trong khu dân cư.
Còn khu vực đề phòng sẽ cho phép một số cơ sở kinh doanh mở cửa nhưng hạn chế lượng khách.